Mở đầu bản tin hôm nay là diễn biến mới nhất liên quan đến vụ bắt giữ 700 kg ma túy đá tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Truy bắt đối tượng cầm đầu hiện đang bỏ trốn.
Trước đó vào chiều ngày 17 tháng 4, lực lượng chức năng đã phối hợp truy xét bắt giữ ba đối tượng liên quan đến số ma túy cực lớn này.
Cũng như kiểm tra kho hàng ở xã Quỳnh Hồng, cách nơi phát hiện ma túy khoảng 10 km.
Thu giữ 100 loa thùng và bìa các tông, xác định đó chính là nơi cất giấu số ma túy nói trên.
Biết không thể trốn thoát, chiều cùng ngày đối tượng thứ tư đã đến cơ quan công an đầu thú.
Riêng đối tượng cầm đầu được xác định có quốc tịch Đài Loan đã bỏ trốn.
Sáng ngày 18 tháng 4, các đối tượng bị tạm giữ cùng số ma túy đã được dẫn giải áp tải về công an tỉnh Nghệ An.
Đảm bảo an toàn để tiếp tục điều tra xử lý.
Bước đầu cơ quan điều tra nhận định.
Phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng trong đường dây này giống với đường dây buôn bán vận chuyển tàng trữ ma túy.
Do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Công an tỉnh Nghệ An và các lực lượng liên quan triệt phá vào ngày mười năm tháng bốn.
Thu giữ 600 kg ma túy, tạm giữ 4 đối tượng.
Còn về vụ sản xuất thuốc chữa bệnh ung thư bằng than tre.
Vào sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tp Hải Phòng đã mở phiên sơ thẩm xét xử Nguyễn Xuân Thu.
Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vinaca và đồng phạm là Nguyễn Văn Tuấn.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng An Phong về hành vi sản xuất hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Tại phiên tòa, 11 người trong số 28 nạn nhân, nhân chứng đã có mặt.
Năm luật sư của Nguyễn Xuân Thu không tới phiên tòa.
Theo cáo trạng, Thu đã dùng bột than tre nghiền nát rồi pha trộn những hóa chất khác nhau.
Đóng thành viên nang bán ra thị trường tại 19 tỉnh thành trong cả nước.
Lừa đảo người bệnh với công dụng hỗ trợ điều trị.
Bệnh ung thư.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Xuân Thu 10 năm tù về tội sản xuất hàng giả.
Hai năm tù về tội sản xuất thực phẩm giả.
Tổng cộng cả hai tội danh là 22 năm tù.
Nguyễn Văn Tuấn 8 năm tù về tội sản xuất hàng giả, 9 năm tù về tội sản xuất thực phẩm giả.
Tổng cộng là 17 năm tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Nhật Khang sinh năm 2000, trú tại quận Bình Chánh.
Về tội cố ý gây thương tích và bắt giữ người trái pháp luật.
Khang chính là đối tượng đã tra tấn thai phụ dẫn đến sẩy thai.
Xảy ra vào ngày 11 tháng 4 vừa qua tại tp hcm.
Trước đó lúc 9 giờ ngày 11 tháng 4, ông Hồ Văn Hà đến cơ quan công an trình báo.
Việc con gái mình tên Ý, sinh năm 2001, bị đánh gây thương tích toàn thân và sinh non.
Đứa bé được khoảng 6 tháng tuổi đã chết sau khi sinh.
Qua truy xét, công an mời Trần Nhật Khang và Trần Thị Sương sinh năm 1963 lên trụ sở để làm việc.
Các đối tượng khai thực hiện hành vi phạm tội rồi mang xác thai nhi bỏ tại một con hẻm.
Ở phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Khang đã sử dụng ma túy trước khi đánh đập Ý đến sảy thai theo chỉ đạo của Nguyễn Minh Dũng.
Và Nguyễn Thị Ngọc Huyền.
Công an sau đó thu 16 gói ni lông chứa tinh thể rắn cùng nhiều tăng vật liên quan.
Với hành vi trên, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Bình Chánh đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Khang về hai tội này.
Liên quan đến vụ nữ sinh nhảy cầu thương tâm tại Bắc Ninh.
Cơ quan điều tra công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự hiếp dâm.
Tiếp tục tạm giữ đối tượng Vũ Văn Hiếu ở xã Ngũ Thái để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan điều tra, Hiếu khai vào chiều ngày 14 tháng 4.
Đã cùng nạn nhân đi ăn hội tại thôn Ngọc Tỉnh, xã Song Liễu, huyện Thuận Thành.
Sau đó trên đường về, Hiếu nảy sinh ý định đưa nữ sinh vào nhà nghỉ để quan hệ tình dục.
Tuy nhiên khi vào nhà nghỉ, Hiếu bị nữ sinh này chống cự quyết liệt nên đối tượng chưa thực hiện được hành vi giao cấu.
Lúc đó bạn của nữ sinh này đến để đưa về nhà.
Tuy nhiên, do cảm thấy xấu hổ và uất ức nên nữ sinh này có nhắn tin cho bạn bè.
Nói về việc bị Hiếu cưỡng bức nên không muốn sống và sẽ nhảy cầu tự tử.
Đến sáng ngày 15 tháng 4, nữ sinh này đứng trên lan can cầu hồ rồi nhảy xuống sông Đuống dẫn đến tử vong.
Với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Huỳnh Thanh Tâm trú tại thành phố Vị Thanh.
Và Bùi Văn Đặng, chú tại huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang tạm giữ hình sự.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng hơn 7 giờ sáng ngày 13 tháng 4.
Sau khi uống cà phê, Tâm điều khiển xe mô tô chở Đặng đi đá gà.
Khi hai đối tượng đến đoạn khu vực 2 phường 7 thành phố Vị Thanh.
Thì thấy trong túi áo khoác của một người phụ nữ đi xe mô tô phía trước.
Có một chiếc điện thoại di động để lộ ra ngoài.
Nên lúc này Tâm đã chạy xe áp sát để Đặng giật chiếc điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Nhưng được một đoạn thì gặp đoạn đường đang sửa nên hai đối tượng phải vứt xe bỏ chạy.
Trên đường bỏ trốn, Tâm tiếp tục trộm xe máy của một nhà dân để tẩu thoát.
Nhận được tin báo của nạn nhân, qua điều tra công an thành phố Vị Thanh đã nhanh chóng bắt được cả hai đối tượng.
Sau khi chấp hành án trở về địa phương để có tiền sử dụng ma túy.
Nguyễn Hữu Đức và Hà Hữu Nhân cùng chú tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang lại tiếp tục phạm tội.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tịnh Biên cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Đức và Nhân.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi Đức và Nhân cùng với Thạch Kha Ly thuê nhà trọ sử dụng ma túy.
Đêm ngày 1 tháng 3, Đức rủ Nhân lấy xe máy đi tìm tài sản để trộm.
Khi đến khu vực ấp Tây Hưng, xã Nhân Hưng, huyện Tịnh Biên, Đức phát hiện trước nhà của người dân có để một chiếc xe máy.
Lúc này Nhân đứng ngoài xe chờ sẵn để Đức vào trộm chiếc xe rồi điều khiển về nhà trọ cất giấu.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, lực lượng công an đến kiểm tra phát hiện bắt giữ Đức, Nhân và Kha Ly cùng chiếc xe tăng vật.
Tại cơ quan điều tra, cả ba đối tượng còn thừa nhận.
Trước đó, ba đối tượng còn lấy trộm chiếc xe máy khác rồi tháo biển số mang sang Campuchia bán.
Hiện Khali đã được đưa vào cơ sở điều trị cai nghiện ma túy để tiếp tục củng cố hồ sơ, chứng cứ xử lý sau.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm sau nhiều tháng điều tra truy xét.
Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã triệt xóa nhóm đối tượng trộm cướp liên tỉnh.
Gây ra hàng chục vụ trộm cướp trên địa bàn tỉnh Kiên Giang và các tỉnh khu vực miền Tây, gây thiệt hại tài sản cho người dân gần 2 tỷ đồng.
Từ đầu tháng 4 năm 2018 đến giữa tháng 1 năm 2019, trên địa bàn tỉnh Kiên Giang và các tỉnh miền Tây đã liên tiếp xảy ra các vụ đột nhập nhà dân lấy trộm tài sản.
Nơi mà nhóm trộm cắp này nhắm tới là các gia đình có điều kiện kinh tế khá giả. Thì thủ đoạn thì.
Đối tượng đa số là đột nhập vào những cái nhà có cửa sổ, cửa lùa. Thì đối tượng là cắt cửa sổ, đột nhập vào trong nhà để lấy trộm tài sản. Nếu như mà chủ nhà mà không phát hiện thì đối tượng sẽ lục soát để lấy trộm tài sản. Còn nếu như những gia đình nào mà phát hiện thì đối tượng sẽ dùng dao để khống chế bị hại để chiếm đoạt tài sản. Điển hình như vụ cướp táo bạo xảy ra vào khoảng 3 giờ sáng ngày 26 tháng 8 năm 2018.
Lợi dụng lúc cả nhà ông Nguyễn Minh Thống ở xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long ngủ say.
Nhóm này đã cắt cửa sổ treo vào nhà, lục soát tìm tài sản lấy trộm.
Khi bị vợ chồng ông Thống phát hiện, bọn chúng quay sang dùng dao khống chế, buộc chủ nhà đưa chìa khóa mở cửa chính.
Và chỉ nơi cất giữ tài sản, cướp đi số tiền 30 triệu đồng, một chỉ vàng 24K và một bộ vòng xi men 1,5 lượng vàng.
K, ba điện thoại di động rồi mang ra xe ô tô tẩu thoát. Nó cầm dao nó uy hiếp vậy, nó tao cần tiền chứ không cần mạng. Vợ chồng mày mà la là tao cắt.
Trong phòng này liền. Rồi tiếp theo là bắt đầu nó hỏi vàng tiền tụi mày để đâu đó, tao cần tiền cần vàng á, tụi mày để đâu lấy đưa ra đây. Rồi vợ em mới chỉ cho nó là vàng bạc để dưới đó, đó là nó tự nó lục nó lấy ra, nó lấy hết tiền rồi vàng rồi bộ vòng, nó kêu vợ em đưa tay lên cho nó cắt nó lấy. Tiếp đó vào rạng sáng ngày 19 tháng 9 năm 2018, nhà anh Trần Văn Linh ở thị trấn Một Ngàn, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Cũng bị kẻ gian cắt cửa sổ đột nhập vào nhà lấy trộm hai điện thoại, một kết sắt bên trong có 16 triệu đồng.
Ngoài hai vụ trộm cướp nói trên, thời gian này bọn chúng còn đột nhập một số gia đình hộ kinh doanh trên địa bàn các tỉnh Kiên Giang và các tỉnh lân cận, lấy trộm kết sắt cùng tiền và tài sản khác trị giá hàng tỷ đồng, khiến người dân hết sức bức xúc và lo lắng. Thì cái nhóm tài sản mà nhóm đối tượng này mà chủ tâm.

Các đối tượng bị bắt giữ gồm Dương Công Thành, Huỳnh Tấn Bình, Trần Anh Thuận, Nguyễn Ngọc Trí và Trần Quốc Phong.
Cùng trú tại thành phố Sa Điếc, tỉnh Đồng Tháp.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã lần lượt khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội, không chỉ gây ra 15 vụ trộm và 2 vụ cướp trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Mà Thành cùng đồng bọn còn thực hiện nhiều vụ trộm cướp khác với cùng thủ đoạn tại các tỉnh miền Tây và tỉnh Tây Ninh.
Chiếm đoạt số tiền hơn 1,7 tỷ đồng, 27 lượng vàng, 20 điện thoại di động và iPad, 5 máy laptop, 14 TV.
Sau khi làm việc những đối tượng này thì ban chuyên án thấy rằng thì tất cả những vụ trộm đều là đột nhập bằng đường cửa lùa, thì đối tượng tượng khai nhận là cửa lùa rất dễ đột nhập. Còn đối với những cửa khác mà không phải là cửa lùa, đặc biệt là cửa gỗ thì đối tượng khó đột nhập.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa, bị hại thường hay lấy ổ phá, phá cửa trong nhưng không ít có gia đình nào mà rút cái chìa phá ra để chìa phá sẵn ở đó.
Do đó đối tượng là khi đột nhập rồi thì đối tượng rất dễ dàng mở ổ khóa cửa cái để tìm đường thoát, chuẩn bị cho mình cái đường thoát.
Việc triệt xóa băng nhóm trộm cướp chuyên nghiệp hoạt động liên tỉnh.
Là chiến công xuất sắc của lực lượng công an, góp phần giữ vững an ninh trật tự, đảm bảo cuộc sống yên bình cho nhân dân.
Liên quan đến vụ cưỡng đoạt tài sản xảy ra vào năm 2018 ở chợ Long Biên, Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội hiện vẫn đang tích cực tiến hành các biện pháp.
Nghiệp vụ và để phục vụ cho công tác điều tra phá án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đề nghị ai là bị hại hãy đến trình báo.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Kim Hưng, tức Hưng Kính.
Chú tại quận Hoàn Kiếm, tổ trưởng tổ bốc dỡ hàng hóa số 2 chợ Long Biên, Nguyễn Hữu Tiến tức Tiến Hói.
Chú quận Hai Bà Trưng, Lê Thanh Hải tức Hải Gió, chú quận Hoàng Mai, Nguyễn Mạnh Long tức Long Cao.
Chú quận Thanh Xuân và Dương Quốc Vương, tức Vương Lợn, chú tại quận Hoàng Mai, đều là nhân viên tổ bốc dỡ hàng hóa số 2 chợ Long Biên.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản. Ổ nhóm này đã có hành vi chèn ép gây khó khăn cho các hộ kinh doanh tại chợ Long Biên.
Để phục vụ cho công tác điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đề nghị ai là chủ kinh doanh.
Lái xe tại chợ Long Biên đã bị chèn ép, bắt buộc phải nộp tiền trái ý muốn cho các bị can nêu trên.
Sớm đến đội 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội để trình báo và giải quyết.
Địa chỉ tại số 7 phố Thiền Quang, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, gặp điều tra viên Võ Nam Hưng.

Vào chiều ngày hôm qua, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết vừa phát hiện một cơ sở sản xuất mỹ phẩm giả.
Với gần 10 lọ mỹ phẩm nhái nhãn mát.
Tại cửa hàng Nhân Vũ thuộc khối 9 phường Bến Thủy, thành phố Vinh, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố đã tiến hành kiểm tra.
Cơ sở kinh doanh do anh Trần Ngọc Lâm và chị Vũ Thị Hoài Nhân làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này đang trực tiếp san chiết, sản xuất các loại mỹ phẩm giả.
Nhái nhãn mác các hãng nổi tiếng của nước ngoài, sau đó dập lại ngày tháng để cung ứng cho các cửa hàng trong và ngoài tỉnh.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ gần 10.000 lọ mỹ phẩm giả, nhái nhãn mác các loại và các máy móc dụng cụ có liên quan.
Đã mật phục phát hiện và bắt quả tang 5 tàu khai thác cát với trọng lượng hàng trăm tấn trên sông Hồng, sông Đuống.
Điều này cho thấy tình trạng khai thác cát trái phép vẫn diễn biến vô cùng phức tạp vì lợi nhuận khổng lồ mà nó đem lại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Kiểm tra một số phương tiện trên tuyến sông Hồng.
Lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang một tàu có trọng tải 650 tấn đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, lái tàu Phi Thiết Miến sinh năm 1983 ở Tân Liễu, huyện Yên Dũng, Bắc Giang.
Đã không xuất trình được giấy tờ có liên quan đến hoạt động khai thác cát.
Trong khi chiếc tàu vi phạm này đang được đưa về nơi tạm giữ thì 20 phút sau, ở cách vị trí đó vài km.
Tổ công tác thứ hai của đội cảnh sát giao thông đường thủy số 2 phát hiện bắt quả tang tàu khoảng 700 tấn đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Cả hai chiếc tàu này đều không có kẻ số đăng ký.
Tuy nhiên, chủ của các phương tiện lại có những bao biện về hành vi của mình.
Các bác mới hôm qua là bảo đi kiểm tra thì bảo đưa về.
Đỗ thấy tàu neo đậu ở đấy.
Thế tàu có khai thác cát ở đấy không?
Không, em không khai thác đâu.
Em đi lấy dưới cầu Thanh Trì chứ báo từ trước lấy cầu Thanh Trì mua tài nguyên.
Các bác bảo là bắt thì bảo sao bắt mà đỗ mà bắt được.
Các bác đánh vào đây đỗ đậu ở đây thì em sáng xuống.
Tàu thì đương đỗ nhưng mà cái máy để hút cát thì đương hoạt động và đã có bơm cát vào khoang trước của phương tiện đang đỗ. Khi tàu.
Khi tàu hút cát thì có cát kèm theo nước lên khoang, và khi chúng tôi bắt thì khoang chưa đầy nhưng có nước.
bây giờ chủ vương tiện nó hút bỏ nước thì còn chưa đầy
Chủ phương tiện nó hút bỏ nước thì còn trơ cát ra.
Tiếp đó, rạng sáng ngày 18 tháng 4, lực lượng chức năng cũng đã liên tiếp phát hiện 3 tàu có hành vi khai thác cát trái phép trên địa bàn quận Long Biên và Tây Hồ.
Các tàu này có trọng tải toàn phần từ 5 đến 600 tấn.
Hiện tất cả những phương tiện này đã được đội cảnh sát giao thông đường thủy số 2 đưa về nơi tạm giữ để hoàn thành hồ sơ, xử lý theo quy định.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Thị Mỹ An, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Hưng, xã Thạnh Trị, huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh đó, Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đình Ánh, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Sồi, xã Thành Minh, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Cũng liên quan đến tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Quốc Tùng.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Rạch Vọp, xã Quới Thiện, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 2345 860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.